Đại hội ASOSAI 14 tiếp tục làm việc với phiên họp toàn thể lần thứ hai.
Tại đại hội, các cơ quan kiểm toán tối cao trong khu vực châu Á sẽ thống nhất cao.
Và thông qua tuyên bố Hà Nội với nhiều nội dung quan trọng.
Theo đó, tuyên bố Hà Nội khẳng định sự quan tâm, những nỗ lực và đóng góp thiết thực của cộng đồng ASOSAI.
Đối với công cuộc theo đuổi những mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Và giải quyết thách thức về môi trường toàn cầu trên cơ sở kết quả thảo luận về chủ đề.
Kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững.
Các cơ quan kiểm toán tối cao trong khu vực châu Á, gọi tắt là các SAI, thống nhất tiếp tục hành động mạnh mẽ.
Và quyết liệt hơn để tạo động lực mới cho hợp tác ASEAN nhằm phát huy mọi tiềm năng của các sai thành viên.
Và đưa ASOSAI như là một tổ chức khu vực hình mẫu lên một tầm cao mới.
Tuyên bố Hà Nội là văn kiện chính thức quan trọng của Đại hội ASOSAI 14.
và sẽ là phương hướng hành động của các sai trong nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn mười ba